Từ đầu mùa dịch tới nay, trên mạng xã hội liên tiếp xuất hiện nhiều tin đồn thất thiệt về số ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Phong tỏa thành phố, số bệnh nhân nặng, tình trạng của bệnh nhân, thậm chí là cả loan tin bệnh nhân tử vong.
Tuy nhiên, Bộ Y tế khẳng định Bộ luôn công khai mọi thông tin về sức khỏe của bệnh nhân mắc COVID-19 đến người dân.
Bộ Y tế khẳng định thông tin đều được Bộ Y tế gửi đến các cơ quan báo chí nhằm truyền tải thông tin đến nhân dân.
Do đó người dân hãy bình tĩnh, yên tâm, tiếp tục tin tưởng, ủng hộ các biện pháp phòng chống dịch.
Mỗi người dân hãy là một chiến sĩ phòng chống dịch, tiếp tục chung sức đồng lòng để lùi dịch bệnh.
Trước mắt người dân cần thực hiện nghiêm các biện pháp không tụ tập đông người, chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thật sự cần thiết.
Rửa tay thường xuyên, đeo khẩu trang nơi công cộng, tăng cường bảo vệ sức khỏe, hạn chế đến các cơ sở khám chữa bệnh.
Trừ trường hợp thật sự cần thiết và thực hiện tốt các khuyến cáo của cơ quan chức năng, nhất là đối với người cao tuổi có bệnh nền.